Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Bạc Liêu.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những kết quả phát triển kinh tế xã hội.
Những nỗ lực của tỉnh trong xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền.
Chủ tịch Quốc hội cũng biểu dương đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã có nhiều đóng góp tích cực cho hoạt động của Quốc hội.
Đồng thời lưu ý, tỉnh cần phải tính toán hài hòa lợi ích giữa phát triển kinh tế với đời sống nhân dân.
Chủ động mời gọi các nhà đầu tư trên cơ sở các chủ trương nghị quyết của Trung ương về kinh tế tư nhân.
Do ảnh hưởng từ những khó khăn chung của khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Bạc Liêu phải dựa trên thế mạnh của mình để phát triển kinh tế.
Chú ý nâng cao đời sống nhân dân, giải quyết việc làm cho nhân dân trong xây dựng nông thôn mới.
Những chính sách chăm lo đời sống người dân phải chú ý hướng về cơ sở.
Quan tâm đến người dân vùng sâu, vùng đồng bào dân tộc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng ở phường 8, thành phố Bạc Liêu.
Thăm công ty cổ phần Việt Úc Bạc Liêu và nhà máy điện gió Bạc Liêu.